Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ là khu vực vùng gần thấp nóng nhất nên cũng chịu tác động mạnh nhất.
Vì thế mà khu vực này sẽ có nắng từ sớm, nóng sẽ xuất hiện ngay từ 10 giờ sáng.
Và mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ sẽ phổ biến trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Một vài nơi như là Mường Tè, Mường Lay, Mường La hay là cả Hòa Bình.
Nhiệt độ sẽ tăng cao tới mức 38 ba mươi 39 độ.
Với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ cũng chịu tác động của hoàn lưu.
Vùng thấp nóng nhưng mức độ yếu hơn nên nền nhiệt độ trong ngày hôm nay sẽ tăng lên mức 33 ba mươi lăm độ.
Cộng với độ ẩm trong không khí ở các tỉnh phía đông vẫn còn duy trì ở mức cao là trên 75%.
Nên trời sẽ khá là oi bức, nhất là trong khoảng trưa và chiều.
Riêng đối với các tỉnh là Quảng Ninh và Hải Phòng ít chịu tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Vì thế mà nền nhiệt thấp hơn, trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Vùng thấp phát triển trở lại.
Ngay lúc này ở miền Trung trời đã có nắng mạnh, nhiệt độ ngoài trời thì đã ở ngưỡng cao trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Với đà phát triển của vùng thấp nóng lại cộng thêm với mức nhiệt nền cao.
Thì hôm nay hầu khắp các tỉnh Trung Bộ, vùng từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao từ 36 đến 38 độ.
Những nơi vùng núi phía Tây như Hồi Xuân, Tương Dương, Hương Khê, Tuyên Hóa hay là cả Nam Đông.
Chịu ảnh hưởng mạnh mẽ của hiệu ứng gió phơn nên nhiệt độ ở mức cao trong khoảng từ 39 đến 41 độ.
Cùng với đó là độ ẩm trong không khí bị gió phơn vắt kiệt sẽ giảm xuống dưới 50%, trời khô và nóng gai gắt.
Về chiều và tối ở khu vực phía Tây, các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An sẽ xuất hiện mưa rào và rông nhiệt.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở phía Nam cũng đón ngày cuối tuần trong tiết trời nắng sớm với cường độ mạnh.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên được dự báo sẽ lên tới mức 34 ba 35 độ.
Nắng nóng cục bộ vẫn xảy ra ở các điểm như Ayunpa, Buôn Mê Thuột và cả Cát Tiên.
Trong khi đó, ở khu vực Nam Bộ nắng nóng sẽ lại xảy ra trên diện rộng với mức nhiệt cao trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Đó là diễn biến thời tiết trong khoảng thời gian từ nay cho đến 15 giờ chiều.
Sau 16 giờ chiều, gió Tây Nam sẽ hoạt động mạnh, gây ra mưa rào và rông rải rác.
Ở khu vực Tây Nguyên cũng như là cả khu vực Nam Bộ. Trong cơn dông cũng cần phải lưu ý tới các hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với sự phát triển và mở rộng của hoàn lưu vùng thấp nóng, ở vịnh Bắc Bộ ngày hôm nay sẽ có gió Nam đến Đông Nam.
Với cường độ mạnh có lúc cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động nhẹ.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió mang hướng Nam đến Đông Nam với cường độ mạnh ở mức từ cấp 3 đến cấp 4.
Trong khi đó, khu vực huyện đảo Trường Sa, gió Tây Nam mạnh ở mức từ cấp 4 đến cấp 5.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.